Với mong muốn xây dựng một định chế trung gian hiệu quả, kết nối bên cầu và bên cung công nghệ.
Khuyến khích đưa các giải pháp công nghệ cao, tiên tiến vào sản xuất.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xây dựng và đưa vào vận hành sàn giao dịch công nghệ trực tuyến.
Dù đi vào hoạt động chưa lâu, nhưng sàn giao dịch công nghệ đã trở thành địa chỉ tin cậy.
Của nhiều nhà sáng chế, sáng tạo và doanh nghiệp.
Là một trong những doanh nghiệp khoa học đầu tiên của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước và phát triển đô thị Bà Rịa Vũng Tàu.
Pusesco đã có rất nhiều những giải pháp, sản phẩm khoa học được khuyến cáo sử dụng rộng rãi trong cả nước.
Tuy nhiên, việc áp dụng các công nghệ mới tiên tiến này chỉ tập trung chủ yếu ở những công trình lớn.
Sử dụng vốn ngân sách, những công trình nhỏ do tư nhân làm chủ đầu tư còn rất hạn chế.
Trong sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp ở nước ta hiện nay, vai trò của công nghệ và trình độ nhân lực sẽ dần mang tính quyết định.
Việc đổi mới công nghệ, nâng cao trình độ quản trị và kỹ năng của người lao động sẽ là yếu tố sống còn, quyết định sự thành công của doanh nghiệp.